Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục Tạp chí Đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nhân vật đối thoại trong tuần của tạp chí Đối ngoại luôn là một điểm nhấn trong chương trình.
Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị khán giả cùng lắng nghe cuộc trò chuyện với nữ chính trị gia.
Một trong 50 người phụ nữ có tầm ảnh hưởng nhất Việt Nam do tạp chí Forbes Việt Nam bình chọn.
Bà Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay.
Cuộc đối thoại sẽ là sự lồng ghép những hoạt động của Hội Liên hiệp Phụ nữ, thúc đẩy vị thế của phụ nữ Việt Nam như thế nào.
Cùng với những sự phác họa khéo léo về người đứng đầu và trèo lái con thuyền phụ nữ.
Lên và hội nhập sâu rộng.
The talk will feature the integration of the activities of the VWU, the promotion of the status of Vietnamese women, and the.
hội liên hiệp phụ nữ thúc đẩy vị thế của phụ nữ thúc đẩy vị thế của người đứng đầu và trèo lái con thuyền phụ nữ thúc đẩy vị thế của người đứng đầu và làm việc ở xa tổ quốc
Following the Vietnam Stories section, Far From Home will share the story of a person who is living and working far from their homeland. Và như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc gửi cho người thân và gia đình.
Sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
The postcard and mail section with messages sent from overseas Vietnamese to their families in Vietnam will conclude our show for today. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. First of all, please watch some of the
Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo.
Hun Sen dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Vương quốc Campuchia đến Hà Nội, bắt đầu chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 12.
Đây là chuyến thăm chính thức Việt Nam lần đầu của Thủ tướng Hun Sen sau khi Campuchia thành lập chính phủ nhiệm kỳ 6 vào tháng 9 năm 2018.
Diễn ra trước thềm kỷ niệm 40 năm ngày chiến thắng chế độ diệt chủng ngày 7 tháng 1 năm 1979, ngày 7 tháng 1 năm 2019.
Chuyến thăm thể hiện sự coi trọng tiếp tục củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Trao đổi các vấn đề trong quan hệ song phương và các vấn đề khu vực quốc tế hai bên cùng quan tâm.
Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen đã hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, chào lãnh đạo cấp cao Việt Nam và thực hiện một số hoạt động khác.
Ngày 1 tháng 12 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao Cộng hòa Dân.
Chủ Nhân dân Triều Tiên Ri Yong Ho đang thăm chính thức Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh đồng chí Ri Yong Ho thăm Việt Nam, khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Luôn coi trọng và mong muốn củng cố, phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống với Đảng, Chính phủ và nhân dân Triều Tiên.
Trao đổi với Bộ trưởng Ri Yong Ho về đường lối đổi mới và các biện pháp triển khai dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong hơn 30 năm qua, trong đó có việc xây dựng nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, cải thiện đời sống nhân dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ Việt Nam sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm với Triều Tiên, trong đó có việc mở rộng kinh tế đối ngoại, thu hút đầu tư và du lịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh những tiến triển tích cực trên bán đảo Triều Tiên, nhất là những kết quả đạt được.
Tại các cuộc gặp cấp cao giữa Triều Tiên với Mỹ và Hàn Quốc, Việt Nam sẵn sàng đóng góp tích cực trong tiến trình đối thoại giữa Triều Tiên và các bên liên quan.
Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho bày tỏ ấn tượng sâu sắc và chân thành, chúc mừng về những thành tựu kinh tế xã hội mà Việt Nam đạt được dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bộ trưởng Ri Yong Ho nhấn mạnh, toàn Đảng, toàn dân Triều Tiên đang dồn sức quán triệt đường lối chiến lược mới về tập trung xây dựng kinh tế do nhà lãnh đạo Kim Jong Un đề ra.
Và được thông qua tại Hội nghị Trung ương 3 khóa 7 của Đảng Lao động Triều Tiên.
Bộ trưởng Ri Yong Ho khẳng định lập trường nhất quán của Đảng, Chính phủ Triều Tiên là tiếp tục củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Tài sản quý báu do Chủ tịch Kim Nhật Thành và Chủ tịch Hồ Chí Minh xây dựng vun đắp.
Chiều ngày 4 tháng 12 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Công ước xứ York Hoàng tử Anh Andrew.
phát biểu ý kiến tại hội nghị trung mương ba khóa bảy của đảng lao động triều tiên
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chào mừng Hoàng tử trở lại thăm Việt Nam nhân dịp hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đánh giá cao tình cảm tốt đẹp của hoàng tử dành cho Việt Nam cũng như những đóng góp quan trọng của hoàng tử cho quan hệ hai nước.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và tăng cường quan hệ với Anh.
Thủ tướng hài lòng nhận thấy hợp tác thương mại đầu tư giữa hai nước phát triển rất tích cực thời gian qua.
Đề nghị hai bên phát huy tiềm năng, thế mạnh bổ trợ nhau để tăng cường hợp tác. Thủ tướng khẳng định, Chính phủ Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh.
Anh đầu tư lâu dài, làm ăn hiệu quả tại Việt Nam, nhấn mạnh Anh có thế mạnh về giáo dục chất lượng cao, hợp tác giáo dục đào tạo là ưu tiên hàng đầu của hai nước.
Bày tỏ sớm có trường đại học Việt Anh ở Việt Nam để xứng tầm quan hệ hai nước, do đó mong hoàng tử quan tâm và thúc đẩy dự án này.
Hoàng tử Andrew cho biết, từ kinh nghiệm của nước Anh là phải đa dạng hóa nền kinh tế.
Do đó, Anh tập trung đào tạo lực lượng lao động trẻ, có tay nghề cao, hiểu biết nền kinh tế số, nhất là chú trọng đào tạo khởi nghiệp.
Hoàng tử khẳng định luôn quan tâm, ủng hộ Việt Nam, mong muốn hợp tác chặt chẽ với chính phủ, các bộ, các ngành Việt Nam.
Nhất là đẩy mạnh hợp tác về giáo dục, trong đó có giáo dục đại học.
Ngày 4 tháng 12 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới sân bay Busan.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Đại Hàn Dân Quốc từ ngày 4 đến ngày 7 tháng 12 năm 2015.
Theo lời mời của Chủ tịch Quốc hội Đại Hàn Dân Quốc Moon Hee Sang.
Chuyến thăm chính thức Đại Hàn Dân Quốc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân có ý nghĩa quan trọng trong việc củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị.
Tăng cường hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Chuyến thăm Hàn Quốc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhằm thể hiện Đảng, Nhà nước và Quốc hội Việt Nam.
Coi trọng quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc và mong muốn phát triển mối quan hệ lên tầm cao mới.
Đồng thời, thông qua kênh Quốc hội, thể hiện đại diện cho ý chí và nguyện vọng của nhân dân Việt Nam.
Mong muốn tăng cường mối quan hệ Việt Nam Hàn Quốc.
Đây là chuyến thăm cấp cao nhất của lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta tới Hàn Quốc trong năm 2015.
Và là chuyến thăm đầu tiên tới nước bạn của đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân trên cương vị Chủ tịch Quốc hội Việt Nam.
Thông qua nhiều hoạt động tại thành phố Busan và thủ đô Seoul, lãnh đạo cấp cao quốc hội hai nước dịp này.
Cùng nhau thảo luận những biện pháp nhằm tăng cường hợp tác toàn diện giữa Việt Nam với Hàn Quốc.
Trong các lĩnh vực cụ thể về chính trị, kinh tế, an ninh, quốc phòng, văn hóa, giáo dục.
Hợp tác trên các diễn đàn đa phương, trao đổi về các vấn đề quốc tế cùng quan tâm.
Nhận lời mời của Bộ Quốc phòng Liên bang Nga, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Quốc phòng do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Quốc phòng làm trưởng đoàn thăm và làm việc.
Tại Liên bang Nga từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 12.
Ngày 3 tháng 12, tại trụ sở Quốc phòng Liên bang Nga, Thượng tướng Thứ trưởng Quốc phòng Việt Nam Nguyễn Chí Vịnh.
Và Thượng tướng Alexander Vasilevich Fomin, Thứ trưởng Quốc phòng Liên bang Nga đã đồng chủ trì đối thoại chiến lược.
Quốc phòng Việt Nam Nga lần thứ tư.
Tại đối thoại, sau khi đánh giá cao những thành tiệu quan trọng đạt được trong hợp tác quốc phòng năm 2018.
Lãnh đạo Bộ Quốc phòng hai nước thống nhất cho rằng quan hệ hợp tác quốc phòng tiếp tục là trụ cột.
Và được ưu tiên phát triển trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển.
Thứ trưởng Nguyễn Chí Vịnh cho biết, Việt Nam sẽ tiếp tục tham gia các hoạt động đa phương do Bộ Quốc phòng Nga tổ chức.
Phù hợp với điều kiện của Việt Nam, khẳng định sẵn sàng tạo điều kiện cho tàu hải quân Nga vào thăm, ghé đậu tại cảng biển Việt Nam.
Hai bên đồng thời chia sẻ quan điểm về tình hình quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Xác định quan hệ hợp tác quốc phòng Việt Nam Liên bang Nga là một trong những nhân tố quan trọng góp phần củng cố an ninh, hòa bình, hợp tác và phát triển tại khu vực.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Sau đây xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ bà Nguyễn Thị Thu Hà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Theo cái tinh thần như vậy thì trong thời gian qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cũng đã thực hiện rất là nhiều các cái hoạt động.
Trước hết là chúng tôi tập trung vào cái việc tuyên truyền, vận động, hỗ trợ và chăm lo cho cái cuộc sống hàng ngày của người phụ nữ.
Trong đó thì có rất là nhiều các vấn đề mà ASEAN quan tâm, ví dụ như là vấn đề đào tạo rồi là bồi dưỡng các cái kiến thức cho phụ nữ.
Vấn đề việc làm bền vững, vấn đề làm sao để cho phụ nữ ứng phó với các cái biến đổi khí hậu.
Và giảm nhẹ các cái rủi ro thiên tai, rồi các cái vấn đề an sinh xã hội cho phụ nữ.
Tất cả những hoạt động này thì chúng tôi làm cũng rất là thường xuyên, bền bỉ trong nhiều cái thập kỷ vừa qua.
Tuy nhiên thì có một cái điểm rất là mới, điểm nhấn quan trọng là gần đây thì bên cạnh cái việc mà chúng tôi động viên khuyến khích phụ nữ.
Để mà có thể tham gia vào các chương trình phát triển kinh tế xã hội.
Thì chúng tôi đặc biệt quan tâm đến cái việc là làm sao để cho phụ nữ phát huy được cái nội lực của mình.
Tự giải quyết các vấn đề của mình và của gia đình.
Chúng tôi cũng tập trung rất nhiều cho các nhóm phụ nữ yếu thế.
Thì chúng tôi tập trung giúp để cho phát huy cái vai trò của cái nhóm phụ nữ tiên phong.
Ở đây là những cái cán bộ nữ lãnh đạo quản lý, những cái nữ doanh nhân, những cái nhà khoa học, nữ trí thức.
Và rất nhiều các phụ nữ ưu tú tiến bộ khác.
Chúng tôi coi rằng đây sẽ là những yếu tố lan tỏa, dẫn dắt, tiên phong cho phong trào phụ nữ nói chung.
Ở cái cấp độ thứ hai là cái cấp độ mà mang tính chiến lược hơn ạ.
Thì xác định rằng là mỗi một cái chính sách ra đời thì sẽ giúp rất là nhiều phụ nữ.
Tầm tác động ảnh hưởng của nó rất là lớn.
Cho nên trong thời gian vừa rồi thì chúng tôi tập trung rất nhiều vào cái việc là tham mưu đề xuất luật pháp chính sách.
Tham gia phản biện xã hội và giám sát các luật pháp, chính sách liên quan đến phụ nữ, đến trẻ em và đến bình đẳng giới.
Chúng tôi có đủ cái cơ sở pháp lý để làm cái việc này.
Mới đây nhất thì Thủ tướng Chính phủ cũng đã phê duyệt hai cái đề án dành cho phụ nữ.
Thứ nhất là cái đề án hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp.
Và thứ hai là đề án tuyên truyền vận động hỗ trợ phụ nữ để giải quyết các vấn đề xã hội liên quan đến phụ nữ.
Với cái đề án khởi nghiệp thì chúng tôi góp phần rất là trực tiếp và tích cực.
Mục tiêu là đến năm 2020 thì sẽ có 1 triệu doanh nghiệp, rồi trong đó thì có 35% là doanh nghiệp nữ.
Với cái đề án thứ hai là hỗ trợ phụ nữ giải quyết các vấn đề xã hội.
Theo đúng như cái tinh thần mà tôi vừa trao đổi phía trên là chúng tôi rất là muốn nâng cao cái nội lực, cái phát huy chính cái vai trò phụ nữ để giải quyết những cái vấn đề của chính mình.
Thông qua những cái việc làm như vậy thì chúng tôi cũng giúp để nâng cao cái quyền năng của người phụ nữ, chăm lo cho cái cuộc sống của phụ nữ.
Và qua đó thì tôi nghĩ là cũng giúp nâng cao cái vai trò vị thế của phụ nữ ở trong nước cũng như là trong khu vực.
Vâng, bên cạnh những yếu tố mà bà vừa đề cập thì tôi cũng muốn nhắc tới việc chúng ta có rất nhiều giải thưởng như là giải thưởng Kovalevskaya hay là giải thưởng Phụ nữ Việt Nam.
Có lẽ là với mỗi một hoạt động và với mỗi một giải thưởng thì là đều để thúc đẩy quyền năng cũng như là phát huy tính sáng tạo của mỗi một phụ nữ.
Vậy thì bà có cho rằng là thông qua những giải thưởng này thì bạn bè quốc tế sẽ có cách nhìn hiện đại hơn về phụ nữ Việt Nam?
Hiện nay thì có một số các cái giải thưởng quốc gia có uy tín dành cho phụ nữ.
Như chị vừa nói, ví dụ như là giải thưởng Kovalevskaya thì là giải thưởng dành cho các nhà nữ khoa học tự nhiên.
Giải thưởng Phụ nữ Việt Nam thì dành cho phụ nữ trên tất cả các cái lĩnh vực.
Ngoài ra thì còn một số các giải thưởng khác, ví dụ như là cúp bông hồng vàng thì dành cho doanh nhân nữ.
Giải thưởng L'Oreal UNESCO thì dành cho các nhà nghiên cứu khoa học.
thế thì tất cả các giải thưởng này thì đều nhằm tôn vinh các nhà nghiên cứu khoa học tự nhiên
Giải thưởng này thì đều nhằm tôn vinh, động viên, khích lệ phụ nữ ở trên các cái lĩnh vực.
Và đúng là qua đó, qua các cái giải thưởng này thì cũng góp phần làm cho bạn bè quốc tế có cái nhìn hiện đại hơn về phụ nữ Việt Nam.
Tuy nhiên ở đây thì tôi chỉ nói là góp phần.
Bởi lẽ thì tôi cho rằng giải thưởng không phải là cái con đường duy nhất để cho bạn bè quốc tế có thể nhìn nhận cái sự hiện đại hay không của phụ nữ Việt Nam.
Bởi vì trên thực tế thì phụ nữ Việt Nam hiện nay đang tham gia vào rất nhiều các cái lĩnh vực.
Đơn cử như là trong lĩnh vực chính trị chẳng hạn, thì hiện nay phụ nữ Việt Nam, cái số lượng phụ nữ tham gia làm lãnh đạo quản lý đang ngày càng nhiều hơn.
Nữ đại biểu Quốc hội hiện nay là 26,7% và cao hơn so với cái trung bình của khu vực và trên thế giới.
Thế và chúng ta thì hiện nay đang có Chủ tịch Quốc hội là nữ và ba ủy viên Bộ Chính trị, rồi một phó chủ tịch nước là nữ.
Thế thì cái điều đó nó cũng phần nào khẳng định cái sự hiện đại của phụ nữ Việt Nam.
Trong lĩnh vực ngoại giao cũng vậy ạ. Hiện nay thì chúng ta có 12 nữ đại sứ và trưởng các cái cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam ở nước ngoài là nữ.
Rồi chúng ta cũng có rất nhiều những cái chị, các cái nhà ngoại giao nữ xuất sắc.
Chúng ta có khoảng độ gần 30% doanh nghiệp nữ, chủ doanh nghiệp là nữ.
Và thậm chí là trong một số các lĩnh vực mà mới khó thì gần đây thì nữ cũng đã tham gia rất là nhiều.
Có những cái lĩnh vực mà từ trước nay tưởng là lãnh địa của nam giới.
Thế nhưng mà nữ cũng đã tham gia.
Chúng ta có 10 nữ phi công ạ.
Và 10 nữ sĩ quan cũng như là bác sĩ đang làm các cái nhiệm vụ gìn giữ hòa bình ở Liên Hợp Quốc.
Và có thể nói rằng là tất cả những cái hình ảnh phụ nữ Việt Nam rất là hội nhập, rất là chủ động, sáng tạo, tự tin, trí tuệ.
Tất cả những hình ảnh đó trong công việc, trong cuộc sống.
Và bên cạnh đó thì phụ nữ Việt Nam cũng rất là tiếp thu những cái văn minh.
Những cái tiến bộ của nhân loại để mà đưa vào trong lối sống, trong tư duy, trong ứng xử gia đình và ứng xử trong xã hội nữa.
Thì tất cả những cái điều đó nó cũng góp phần để khẳng định cái sự hiện đại, cái sự tiến bộ của phụ nữ Việt Nam ngày nay.
Vâng, nhân tiện khi mà bà đang nhắc tới câu chuyện là phụ nữ Việt Nam tham gia vào những lĩnh vực khó.
Thì tôi vẫn còn nhớ là tại hội nghị mạng lưới các nhà khoa học nữ khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Thì bà có chuyển tới người nghe một thông điệp của tổ chức UNESCO.
Đó là thế giới cần đến khoa học, khoa học cần đến phụ nữ.
Tôi tò mò lý do tại sao bà lại lựa chọn truyền tải thông điệp phụ nữ này ở một hội nghị thuộc khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Phải chăng là có một lý do đặc biệt khi mà cả thế giới đang đứng trước cuộc cách mạng công nghiệp 4.0?
Đầu tiên thì tôi thấy rằng là cái vai trò của phụ nữ trong khoa học không chỉ ở Việt Nam mà trên thế giới là đang ngày càng được thừa nhận.
Ở cái diễn đàn các nhà khoa học nữ khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tôi chọn một cái thông điệp như vậy để mà trao đổi ở đó thì tôi cũng nghĩ rằng đây là một cái khu vực rất là năng động.
Và tôi hy vọng rằng là khi mà những cái thông điệp như thế được trao đổi một cái khu vực năng động.
Thì nó sẽ cái tính lan tỏa, cái tính hiệu ứng của nó rất là tốt.
Và ở Việt Nam hiện nay thì số lượng trong 10 năm gần đây thì cái số lượng giáo sư và phó giáo sư là nữ thì đã tăng khoảng gần gấp đôi.
Và hiện nay đang chiếm 24,6% trong tổng số giáo sư và phó giáo sư.
Thế và trên bình diện toàn cầu ấy, thì các cái nghiên cứu của UNESCO mới công bố đây thì cho thấy rằng là 30% các cái nhà khoa học trong lĩnh vực đổi mới công nghệ và sáng tạo là nữ.
Cái lý do thứ hai, ở cái chiều ngược lại thì tôi cũng thấy rằng là phụ nữ cũng rất cần đến cái việc là làm khoa học và ứng dụng khoa học.
Rõ ràng trong một cái thời kỳ mà khoa học công nghệ đang phát triển như thế này thì.
Cái việc làm khoa học và ứng dụng khoa học, tôi cho là đấy là cái con đường ngắn nhất, con đường trực tiếp nhất để phụ nữ giúp phụ nữ hội nhập và thích ứng với lại cách mạng khoa học công nghiệp.
4.0 thì tôi thấy rằng là phụ nữ cũng có rất là nhiều những cái thuận lợi, nhưng mà cũng đang đứng trước không ít các cái nguy cơ, các cái thách thức.
Và rõ ràng là với cái đặc điểm như ở Việt Nam thì cái phụ nữ ở cái khu vực mà lao động giản đơn ấy vẫn đang chiếm số đông.
Và khi mà cách mạng công nghiệp 4.0 cùng với cái việc ứng dụng khoa học công nghệ thì rõ ràng là cái đối tượng chị em phụ nữ này cũng đứng trước các cái nguy cơ dễ bị mất việc làm.
Thế rồi chúng ta là lao động trong lao động nông nghiệp thì có khoảng độ trên dưới 70% là lao động nữ.
Thì cái khu vực này thì cái ứng dụng khoa học công nghệ nó còn rất là ít.
Và khi đó thì các cái sản phẩm nông nghiệp, cái tính cạnh tranh nó sẽ rất là khó khăn nếu như phải cạnh tranh với lại các cái sản phẩm nông nghiệp nhập khẩu chẳng hạn.
thế thì như vậy
Thế thì như vậy thì cái nguy cơ bị bỏ lại phía sau cũng rất là hiện hữu.
Tôi thấy là thế giới thì cần đến khoa học và khoa học thì cần đến phụ nữ.
Đặc biệt là trong cái bối cảnh 4.0.
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đó là đoàn kết và hợp tác với phụ nữ các nước, cũng như là những tổ chức và những cá nhân tiến bộ trong khu vực và trên thế giới.
Vậy thì làm sao để chúng ta có thể cân bằng được sự khác biệt văn hóa khi mà đối thoại với các nước?
Việc mà cân bằng cái sự khác biệt hay cái việc khích lệ xích lại gần nhau giữa các nền văn hóa là rất là cần thiết.
Trên thực tế thì tôi nghĩ rằng là chúng ta có thể làm một số các cái cách thức, thực hiện một số các cái cách thức để mà có thể là mọi người xích lại gần nhau hơn.
Có thể là sẽ phải tăng cường các hoạt động đối thoại.
Tôi cho rằng là chỉ có thể qua đối thoại thì mới có thể hiểu biết được nhau hơn.
Cũng sẽ phải tổ chức nhiều các hoạt động để tạo ra cái không gian chung.
Rồi khi mà cùng làm, cùng chia sẻ thì các cái điều kiện, cơ hội để hiểu nhau nó cũng nhiều hơn.
Thế còn đối với phụ nữ thì chúng tôi thấy rằng là cái việc mà làm sao để tập trung các cái hoạt động hỗ trợ nâng cao năng lực cho phụ nữ, giúp cho phụ nữ cùng tiến bộ thì đấy cũng là một cái cơ hội để xích lại gần nhau.
Phụ nữ ở tất cả các cái nước thì đều đang có rất nhiều những cái vấn đề đặt ra và tương đối là giống nhau.
Ví dụ như là cái khoảng cách giới ạ.
Cái khoảng cách giới thì vẫn còn đang tồn tại.
Và các cái nước trong khu vực thì hiện nay chỉ có Philippines thôi là vào trong top 10.
Còn lại thì các cái nước trong khu vực thì cái khoảng cách giới này nó khá là rõ nét.
Thế rồi hầu hết thì các cái quốc gia trên thế giới thì đều cũng phải có những cái đặc điểm chung này.
Và nhiều những cái đặc điểm chung như vậy, nhiều những cái mối lo chung như vậy thì chúng tôi cũng có các cái cơ hội để có thể thảo luận.

Trong thời gian qua thì Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cũng đã tổ chức nhiều các cái hoạt động.
Ví dụ như là chúng tôi tổ chức thường xuyên các cái diễn đàn.
Vâng, Diễn đàn Phụ nữ Việt Hàn và sắp tới năm nay thì sẽ có Diễn đàn Phụ nữ Việt Nga.
Chúng tôi cũng tổ chức thường xuyên các cái hội nghị, hội thảo khoa học rất là nhiều.
Thế rồi tổ chức các cái chuyến xe hữu nghị.
Các cái diễn đàn thì có thể tổ chức song phương hoặc là đa phương.
Thế rồi chúng tôi cũng tổ chức các cái cầu truyền hình.
Thế thì thông qua tất cả những cái hoạt động như vậy, trong cái quá trình tổ chức hoạt động như vậy.
Thì chúng tôi thấy rằng là cái sự chia sẻ, thông cảm, cái sự tôn trọng sự khác biệt.
Cái việc tôn trọng sự khác biệt nhưng mà phải cùng hướng đến cái mục tiêu bình đẳng, phát triển và hòa bình.
Thì sẽ là cái mấu chốt quan trọng nhất để cho thu hẹp cái khoảng cách về văn hóa giữa phụ nữ của các nước.
Vậy thì từ kinh nghiệm của bản thân bà có cho rằng là phụ nữ có những lợi thế?
Khi mà chúng ta xử lý những khác biệt về mặt văn hóa hay không ạ?
Phụ nữ thì có rất là nhiều các cái phẩm chất tốt đẹp.
Như là người phụ nữ thì thường là cũng rất là giàu nghị lực, ý chí vươn lên, tinh thần vượt khó, ham hiểu biết.
Thế rồi phụ nữ thì thường cũng là cái người chu đáo, tỉ mỉ và rất là tế nhị, nhạy cảm.
Thế thì những cái phẩm chất đó là những cái tiền đề rất là quan trọng để giúp cho người phụ nữ có được một cái lợi thế.
Và tôi cho rằng là đây là cái lợi thế quan trọng.
Nhất đấy là cái tính kết nối.
Phụ nữ như là những cái nhân tố hài hòa trong rất nhiều các cái môi trường giao tiếp.
Và từ đó thì sẽ kết nối các cái nền văn hóa, làm cân bằng giữa cái sự khác biệt giữa các cái nền văn hóa một cách thuận lợi hơn.
Thứ hai thì người phụ nữ có cái vai trò là tái sản xuất ra sức lao động.
Nói cách khác là cái người mang thai và sinh con.
Thế thì cái vai trò này nó giống nhau ở tất cả các cái quốc gia.
Ở trên thế giới này.
Và chính cái vai trò này nó tạo nên một cái sự kết nối về giới rất là gần gũi.
Vấn đề thứ ba là khi mà sinh con rồi.
Quá trình nuôi dạy con thì cái người phụ nữ có vai trò rất là quan trọng trong gia đình.
Và ở đây có một cái yếu tố rất là đặc biệt.
Phụ nữ là cái người thầy đầu tiên của con người.
Khi đó thì người phụ nữ như là những cái sứ giả để trao truyền các cái giá trị văn hóa giữa các cái thế hệ.
Như vậy thì cái tính kết nối giữa gia đình.
Giữa thế hệ.
Giữa các cái nền văn hóa của người phụ nữ.
Cái điều kiện này sẽ giúp người phụ nữ thực hiện dễ dàng hơn.
Và thứ tư thì tôi nghĩ là trong mỗi trái tim của người phụ nữ thì đều có cái khát vọng hòa bình.
Và chính cái khát vọng này nó giúp cho cái người phụ nữ là thực hiện được cái vai trò kết nối của mình một cách dễ dàng hơn.
Là người đứng đầu Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đồng nghĩa với việc tiếng nói của bà sẽ là đại diện cho tiếng nói của hàng nghìn, hàng triệu người phụ nữ Việt Nam.
Vậy thì cũng xin được hỏi là phương châm tiếp cận của bà.
Với bất cứ một sự việc gì là như thế nào?
Tôi cũng là một người phụ nữ như hàng triệu những người phụ nữ Việt Nam khác.
Tôi cũng có những cái mối quan tâm về gia đình, về xã hội, về cái sự phát triển của đất nước.
Tôi cùng với tổ chức Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Luôn lấy cái lợi ích chính đáng, thiết thực của người phụ nữ.
Để làm phương châm để chúng tôi tiếp cận cũng như là tổ chức mọi hoạt động cũng như là giải quyết mọi các cái vấn đề của mình.
Theo quan sát cá nhân của tôi thì.
Một trang phục mà bà thường xuyên lựa chọn từ việc dự họp hội nghị hay là đến những sự kiện trang trọng, đó là áo dài.
Tôi cho rằng là ở vị trí của bà thì dường như là việc lựa chọn trang phục sẽ mang nhiều hàm ý hơn là sở thích cá nhân.
Vậy thì cũng xin được hỏi là ngoài tà áo dài thì bà sẽ định hướng việc quảng bá hình ảnh của phụ nữ Việt Nam như thế nào?
Khi tham dự vào những sự kiện quốc tế.
Với tà áo dài thì thực sự là tôi rất là tự hào mình là người phụ nữ Việt Nam.
Trong tà áo dài thì mọi người phụ nữ Việt Nam đều trở nên rất là duyên dáng, mềm mại.
Bên cạnh cái hình ảnh truyền thống đó thì tôi nghĩ rằng là trong xã hội hiện đại.
Người phụ nữ cái trên hết phải là cái vẻ đẹp về tâm hồn, vẻ đẹp về trí tuệ.
Vẻ đẹp về cái năng lực thực chất của mình, cái nội lực ở bên trong.
Và cái năng lượng sống cống hiến, cái sự cố gắng nỗ lực vươn lên của người phụ nữ.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam và tiếp theo như thường lệ.
Tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
trên con phố này từ lâu những người dân nơi đây đều biết tới việt nam
Trên con phố này, từ lâu những người dân nơi đây đều biết.
Tới cặp đôi nhà thiết kế người Tây Ban Nha, chị Laura và anh Diego Cortizas.
Họ biết tới cặp đôi này không chỉ bởi những tình cảm sâu đậm, sắt son dành cho đất nước và con người Việt Nam.
Mà còn bởi những sản phẩm thời trang độc đáo qua từng hoa văn, họa tiết mang đậm bản sắc văn hóa của cả hai nước.
Với những người yêu thích thời trang, không khó để nhận ra sự gắn bó của hai vợ chồng chị Laura và anh Diogo với tà áo dài Việt Nam.
Khi đã có hàng trăm mẫu thiết kế với tà áo dài Việt Nam đã được ra đời.
Và để có được thành công này là nhờ tình yêu của anh chị dành cho đất nước và con người Việt Nam.
và sau vài tháng chúng tôi đã bắt đầu làm một sản phẩm
bởi sự chân thành của họ mà tới nay đã có khoảng sáu mươi năm nhân viên là người khuyết tật việt nam đang làm việc tại cơ sở của anh chị với mức lương từ ba đến chín triệu đồng một người một tháng

nhưng không phải những người làm việc rất tốt nhưng có những người có mức tốt như những người khác trong việc
đến việt nam rồi thành lập một thương hiệu thời trang như một cái duyên dù gặp nhiều khó khăn trong giao tiếp lúc ban đầu do bất đồng ngôn ngữ
thế nhưng đến nay những sản phẩm độc đáo của anh chị và bạn bè đã được giới thiệu đến công chúng thế giới
Đến Việt Nam rồi thành lập một thương hiệu thời trang như một cái duyên, dù gặp nhiều khó khăn trong giao tiếp lúc ban đầu do bất đồng ngôn ngữ, thế nhưng đến nay, những sản phẩm độc đáo của anh chị.
Đã được giới thiệu đến công chúng thế giới.
Chị Laura và anh Diogo không thể ngờ rằng chính những người khuyết tật.
Đã góp phần lớn mang đến những thành công của anh chị ngày hôm nay.
Tôi không muốn nói mọi người nhìn các sản phẩm với sự thương cảm.
Vì chúng được làm ra từ những người khuyết tật.
Mà tôi muốn mọi người có thể thấy rằng những sản phẩm tốt nhất, độc đáo nhất ấy.
Là do những người khuyết tật làm ra bằng chính năng lực và tài năng của họ.
Đó là khẳng định của anh chị về những gì mà anh chị đã.
Và đang tiếp tục thực hiện tại Việt Nam.
Vừa rồi là câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc.
Ngay sau đây, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà với lời nhắn nhủ của những người con.
Ở xa Tổ quốc cũng sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
We've shown you the story of the person who is working far from home.

Nguyễn Cường đang học tập tại Canada.
Bạn Vân Anh, sinh viên đại học từ Hàn Quốc, gửi lời nhắn tới bạn bè và gia đình.
Học ở Hàn Quốc đến giờ đã là 2 năm, nhưng mình vẫn chưa quen được cái cảm giác lạnh của mùa đông.
Những ngày này, mình chỉ ước đang được ở Hà Nội để lang thang các quán vỉa hè.
Hít hà một bát phở nóng trong cái se se lạnh của những dịp đầu đông như thế này.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email tapchigna@gmail.com.
Gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.